và có nơi có dông. Thời gian mưa sẽ tập trung chính trong buổi đêm và sáng, sau đó trạng thái nhiều mây vẫn tiếp tục kéo dài cả ngày. Do vậy nhiệt độ trong ngày mai không cao và phổ biến ở mức từ 22 đến 24 độ. Với các tỉnh ven biển Trung Bộ trong đêm nay và ngày mai, những cơn mưa vẫn tiếp tục trải dài từ phía Nam Hà Tĩnh trở vào cho đến tận Quảng Ngãi, nhưng cường độ mưa không quá lớn và phổ biến từ 5 đến 15 mm.
Nhiệt độ thấp nhất tại khu vực này sẽ ở khoảng từ 20 đến 23 độ và đến khoảng trưa chiều mai sẽ tăng lên từ 24 đến 27 độ.
Riêng các tỉnh thành Nam Trung Bộ, từ Bình Định trở vào cho tới Bình Thuận, trời có mây thay đổi, mưa xảy ra vài nơi.
Đến trưa chiều trời có nắng nhiều nên nhiệt độ cao hơn.
Phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Trong đêm nay và ngày mai, khu vực có thời tiết ổn định nhất trên cả nước vẫn tiếp tục là các tỉnh thành Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tại đây thời tiết vẫn duy trì trạng thái ít mưa, có nắng nhiều trong ngày.
Về chiều tối có thể có mưa rào nhẹ ở một vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên sẽ phổ biến vào khoảng từ 27 đến 30 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ sẽ từ 30 đến 33 độ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, vùng gió mạnh sẽ tập trung chính ở khu vực đông bắc của Bắc Biển Đông.
Và phần phía tây của khu vực Nam Biển Đông.
Tại đây thì vẫn có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, thậm chí là còn có thể kèm theo gió giật lên tới cấp 7 gây ra biển động.
Ngoài ra, tình trạng mưa rào và rông vẫn tiếp tục bao trùm trên khu vực Nam Biển Đông.
Trong cơn rông có thể xuất hiện tố lốc nguy hiểm.
Do vậy các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.